Nếu ở thời điểm này, hành khách mới bắt đầu mua vé máy bay Tết thì cơ hội mua vé giá rẻ gần như là không còn.
Bởi giá vé bắt đầu tăng mạnh từ thời điểm Tết Ông Công Ông Táo, tức 23 tháng Chạp.
Duy trì ở mức trên 3 triệu đồng đến gần 6 triệu đồng một chiều.
Khảo sát các kênh bán vé trực tuyến trên của ba hãng hàng không nội địa cho thấy.
Nếu ngày 20 tháng 1 năm 2019, tức rằm tháng Chạp, giá vé máy bay Tết từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội.
Còn ở mức 1,26 triệu đồng chưa thuế phí của hãng hàng không Vietjet Air.
Thì từ ngày 27 tháng 1 năm 2019, tức ngày 23 tháng Chạp, ghi nhận mức giá đã tăng mạnh.
Nếu so với ngày thường, có thể nói giá vé máy bay Tết Kỷ Hợi đã tăng mạnh gấp từ 2 đến 3 lần.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, dự báo giai đoạn cao điểm cuối năm 2018, đầu năm 2019.
Đặc biệt là vào giai đoạn Tết Nguyên đán 2019, số lượng hành khách tăng khoảng 14% so với cùng kỳ năm ngoái.
Số lượng tàu bay đưa vào khai thác dịp Tết.
Cũng tăng hơn 20% so với lịch bay hiện tại, từ 154 lên 186, tăng 32 chiếc.